Công an quận Tân Phú, tp Hcm đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ cháy tại một căn nhà trên đường Lũy Bán Bích.
Đã khiến cho một người thiệt mạng và nhiều người khác bị thương xảy ra vào tối ngày hôm qua mùng 3 tháng 10.
Vào khoảng 20 h 10 phút ngày 3 tháng 10, lửa bất ngờ bùng lên từ ngôi nhà số 735 Lũy Bán Bích.
Người dân đã truy hô và thông báo đến chính quyền địa phương.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp nhận thông tin đã huy động phương tiện đến hỗ trợ, triển khai cứu nạn cứu hộ.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, vụ cháy được khống chế, bốn người trong căn nhà đã được giải cứu ra ngoài và chuyển đến bệnh viện điều trị.
Qua xác minh, anh Đỗ Như Khôi sinh năm 1989 là người có mặt trong căn nhà trên đã tử vong.
Và tối cùng ngày, thi thể nạn nhân đã được đưa ra ngoài.
Hiện công an đang khám nghiệm hiện trường để làm rõ nguyên nhân của vụ việc cũng như thống kê thiệt hại do cháy gây ra.
Được biết thì căn nhà xảy ra vụ cháy là nơi bán giày dép với nhiều vật liệu dễ cháy nổ.
Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được điều tra và làm rõ.